Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, số ca mắc COVID-19 đang có xu hướng gia tăng.
Dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại vào mùa lễ hội xuân.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Sẽ làm gia tăng số nhập viện, tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế.
Vì vậy, Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục chỉ đạo quyết liệt.
Tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, các địa phương thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia và các hướng dẫn của Bộ Y tế về chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các biện pháp y tế, giám sát xét nghiệm cách ly.
Điều trị, hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh, du lịch, mở cửa trường học.
Đi lại của người dân, đảm bảo khoa học thống nhất trong công tác phòng chống dịch.
Gắn với thực hiện tốt việc khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Về công tác điều trị, việc điều trị toàn diện, phân tầng điều trị giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Thực hiện nghiêm công tác phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung, điều trị hiệu quả ở các tuyến.
Bộ Y tế đặc biệt lưu ý tiếp tục triển khai tiêm chủng phòng COVID-19 thần tốc hơn nữa.
Đảm bảo bao phủ liều bổ sung, liều nhắc lại cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên và đủ liều cơ bản.
Cho các đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực để tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay khi Bộ Y tế có hướng dẫn.
Tổ chức tiêm chủng tại nhà cho những đối tượng khó khăn trong việc di chuyển.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở có phương án huy động, điều động.
Bổ sung nhân lực y tế, hỗ trợ công tác phòng chống dịch trong trường học.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhất là tại bệnh viện.
Cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Xử lý nghiêm các vi phạm về phòng chống dịch COVID-19.
Và ngay sau đây, như thường lệ, sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 tại Việt Nam.
Tối nay ngày 22 tháng 2.
Tính từ 16 h ngày 21 tháng 2 đến 16 h ngày 22 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 55.879 ca nhiễm mới.
Trong đó có 8 ca nhập cảnh và 55.871 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 9.010 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 39.728 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 6 860 ca, Bắc Ninh 2 842 ca, Bắc Giang 2 500 ca, Hải Dương 2 485 ca.
Quảng Ninh 2.087 ca, Hòa Bình 2.087 ca, Phú Thọ 2.084 ca, Lào Cai 2.056 ca.
Nam Định 1.943 ca, Vĩnh Phúc 1.811 ca, Hải Phòng 1.798 ca, Ninh Bình 1.665 ca, Thái Nguyên 1.600.
Sơn La 1.494 ca, Nghệ An 1.441 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 1.352 ca, Hưng Yên 1.312 ca, Yên Bái 1.290 ca.
Thái Bình 1.282 ca, Khánh Hòa 1.213 ca, Thanh Hóa 995 ca, Đắk Lắc 989 ca, Quảng Nam 976 ca, Đà Nẵng.
Tuyên Quang 845 ca, Bình Định 835 ca, Lạng Sơn 765 ca, Hà Tĩnh 690 ca, Cao Bằng 649 ca, Lâm Đồng 630 ca, Quảng Bình 567 ca, Điện Biên 499 ca, Quảng Trị 494 ca, Gia Lai 461 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 441 ca, Bình Phước 429 ca, Lai Châu 388 ca, Hà Nam 380 ca, Cà Mau 351 ca, Phú Yên 316 ca, Thừa Thiên Huế 237 ca, Bắc Cạn 233 ca, Đắk Nông 232 ca, Hà Giang 181 ca, Con Tum 157 ca, Bình Thuận 155 ca, Quảng Ngãi 135 ca, Bình Dương 132 ca, Tây Ninh 113 ca, Bến Tre 64 ca, Bạc Liêu 50 ca, Đồng Tháp 47 ca, Cần Thơ 46 ca.
Vĩnh Long 40 ca, Đồng Nai 37 ca, Trà Vinh 37 ca, Long An 27 ca, Kiên Giang 17 ca, Ninh Thuận 14 ca, An Giang 9 ca, Sóc Trăng 9 ca và Hậu Giang 6 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Thanh Hóa giảm 262 ca, Thái Nguyên giảm 217 ca và Quảng Bình giảm 211 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội tăng 1.383 ca, Bắc Giang tăng 878 ca và Lào Cai tăng 875 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 43.605 ca trên một ngày.
Đến nay Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 97 ca, Quảng Nam 27 ca, Hà Nội 18 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh 20 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng 1 ca, Long An 2 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca, Bình Dương 2 ca, Lâm Đồng 1 ca, Ninh Bình 1 ca, Hưng Yên 6 ca, Bình Phước 1 ca và An Giang 1 ca.
Về tình hình điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 890.
Đứng thứ 32 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 29.261 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
sát ca nhiễm ghi nhận trong nước là hai tám trăm tám mươi hai chín trăm tám mươi ba ca
trong đó có hai ba trăm linh hai hai trăm sáu mươi bốn bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Là thành phố Hồ Chí Minh 522.142 ca, Bình Dương 294.271 ca, Hà Nội 210.681 ca, Đồng Nai 100.574 ca, Tây Ninh 89.228 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý ca covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 10.
Ca. Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 2 305.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.434 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.708 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 334 ca, thở máy không xâm lấn 106 ca, thở máy xâm lấn 273 ca, ECMO 13 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 21 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 2.
Ghi nhận 77 ca tử vong, tại Hà Nội 17 ca, Thanh Hóa 8 ca trong 2 ngày.
Nghệ An 6 ca, Bình Định 4 ca, Kiên Giang 4 ca, Phú Yên 4 ca, Đà Nẵng 3 ca, Đắk Lắc 3 ca, Hòa Bình 3 ca, Vĩnh Long 3 ca, Bình Phước 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Khánh Hòa 2 ca, Lâm Đồng 2 ca, Nam Định 2 ca, Sóc Trăng 2 ca, Bến Tre 1 ca, Bình Thuận 1 ca, Cần Thơ 1 ca, Cao Bằng 1 ca, Đồng Tháp 1 ca, Gia Lai 1 ca, Ninh Bình 1 ca, Quảng Ngãi 1 ca, Thái Bình 1 ca và Thành phố Hồ Chí Minh 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 80.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.682 ca, chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.